Vụ phó công an phường lao vào tiệm tóc đánh phụ nữ đăng ngày 3 tháng 5 có đoạn trích lời của lãnh đạo công an phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Vụ việc xô xát nói trên do mâu thuẫn, không to tát gì đâu, hiểu lầm thôi, có đụng tay một tí.
Mới nhất, Công an tỉnh Cao Bằng yêu cầu tạm đình chỉ Phó trưởng Công an phường Sông Bằng để xác minh hành vi đánh phụ nữ và xử lý.
Đại tá Vũ Hồng Quang, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng cho biết đã yêu cầu tạm đình chỉ Phó trưởng Công an phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng vì đánh phụ nữ trong hiệu cắt tóc để xác minh xử lý.
Đại tá Vũ Hồng Quang cho hay, vụ việc này là có thật, quan điểm của chúng tôi là sai đến đâu, xử lý đến đó, không bao che.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo Công an thành phố Cao Bằng cũng cho biết đơn vị đang vào cuộc xác minh cán bộ công an phường Sông Bằng hành hung phụ nữ.
Nếu có hành vi nghiêm cấm, chúng tôi sẽ xử lý nghiêm.
Ai cũng thế thôi, kể cả phó trưởng công an phường.
Lãnh đạo công an thành phố Cao Bằng khẳng định.
Toàn cảnh vụ việc.
Ngay sau đây là toàn cảnh vụ việc được anh Hoàng Đỗ Khờ sinh năm 1997, tổ 1, phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng, người trực tiếp đăng video nói trên cho báo chí biết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 4 tại trực tiếp nhà anh Ca.
Khi đó vợ chồng anh ca đang ăn cơm cùng hai người bạn là Triệu Mùi Khờ và Phùng Đức N, huyện Nguyên Bình, Cao Bằng.
Thì chị Khờ nhận được điện thoại của một bác sĩ phụ khoa mời đến phòng khám.
Nhưng chị Khờ không đến vì đã muộn.
Thấy vậy anh N lấy điện thoại gọi cho vị bác sĩ phụ khoa hỏi lý do khám bệnh lúc nửa đêm.
Lời qua tiếng lại, thách thức nhau.
Một lúc sau, xuất hiện một nhóm người đi trên chiếc xe 7 chỗ đến nhà anh Ca, gồm vị bác sĩ phụ khoa.
Hai người mặc đồng phục công an và một người tự xưng cán bộ phường đòi bắt anh N.
Trong lúc hai người mặc quân phục công an đã bắt anh N đưa lên xe 7 chỗ.
Thì người đàn ông mặc áo sơ mi trắng tự xưng là cán bộ phường đã liên tiếp đánh vào mặt chị Khờ.
Theo tường thuật của anh ca, sau khi không bắt được anh Khờ, nhóm người nói trên bỏ đi.
Ngày hôm sau 29 tháng 4, vợ chồng anh ca được mời lên phường Đề Thám để viết bản tường trình.
Và cung cấp video ghi lại vụ việc.
Anh ca thông tin thêm, theo một số người chứng kiến vụ việc.
Thì lúc đó người cán bộ phường đánh chị Khờ và hai người mặc quân phục công an trong vụ việc.
Hiện đang công tác tại phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Mới nhất trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Quốc Trung.
Chủ tịch UBND tp Cao Bằng xác nhận có vụ việc nói.
Trên xảy ra tại địa bàn. Hiện công an thành phố và công an tỉnh Cao Bằng.
Đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Ông Trung khẳng định, vụ việc đang trong quá trình xác minh.
Nhưng quan điểm của thành phố là xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Dù người đó là ai.
Thưa quý vị, có thể coi đây là sự việc đáng tiếc đối với ngành công an Cao Bằng.
Sau dịp lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ việc sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Và đến đây xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.